Vào hồi 7 giờ ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,7 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 12, từ 103 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ khoảng 15 20 km trên giờ.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu dần, cường độ mạnh cấp 8, giật cấp 10.